Đây là một điểm khai thác vàng khác nằm trong khe hẻm dưới vách núi dựng đứng.
Lý do ba người đàn ông này thay nhau đào bới, đục đẽo tại đây vì họ từng làm việc cho công ty Molybden.
Họ biết rõ sẽ chỉ cần khoảng 2 tháng để tiếp cận được đường hầm cũ dài hàng trăm mét nằm sâu dưới lòng đất.

Thực hiện rất nhiều biện pháp nhằm quản lý khu vực mỏ vàng. Tuy nhiên, phương án khả thi nhất vẫn là dự án đóng cửa mỏ vàng với kinh phí hơn 4 tỷ đồng thì vẫn còn nằm trên giấy tờ.
Để quản lý chặt chẽ, không để nhân dân tiếp tục khai thác và chờ đợi cái tỉnh để thực hiện cái việc mà tổ chức thực hiện đóng cửa mỏ.
Thế nhưng từ đó đến bây giờ thì cũng chưa thấy triển khai thực hiện cái này.
Vấn đề nếu cứ để treo thế này thì cái mỏ vàng đó.
Vấn đề quản lý sẽ rất gặp nhiều khó khăn.
Đóng cửa mỏ vàng, cải tạo, san gạt, trồng cây xanh nhằm phục hồi môi trường khu vực mỏ vàng.
Đồng thời có những đánh giá quan trắc, phân tích mẫu đất nước, khu vực dưới hạ lưu nhằm đưa ra giải pháp phòng chống bệnh tật.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân là những công việc cấp thiết đòi hỏi Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên và các cấp các ngành liên quan cần vào cuộc nhanh chóng.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm trở lại đây, cùng với sự gia tăng mối quan tâm về những vấn đề môi trường.
Nhiều bạn trẻ đã lựa chọn cho mình chuyên ngành môi trường.
Để làm hướng đi cho công việc sau này.
Trước xu thế đó, thì khoa môi trường thuộc Học viện Nông nghiệp Việt Nam đã nỗ lực đẩy mạnh đầu tư công nghệ giảng dạy.
Để việc học thực sự đi đôi với hành nhằm đào tạo ra nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành môi trường.
Mô hình xử lý nước thải này nằm trong khuôn viên khoa môi trường thuộc Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Với mô hình này, sinh viên đang theo học tại khoa sẽ có cơ hội được quan sát.
Và có được kiến thức thực tế về quá trình xử lý nước thải như thế nào để bảo đảm nước thải ra không gây hại cho môi trường.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều các mô hình thực tế được xây dựng ngay tại học viện.
Nhằm mang đến những tiết học thực hành bổ ích cho các bạn sinh viên.
Với ngành học chủ đạo là công nghệ kỹ thuật môi trường và khoa học môi trường.
Các giảng viên trong khoa môi trường chủ trương luôn mang những bài tập thực hành đến gần nhất với sinh viên để nâng cao hiệu quả học tập.
Hiện nay khoa đã có nhiều cái mô hình khác nhau.
Để cho sinh viên vừa lồng ghép cái việc học hành và cũng như là cái thực tập tại cái điều kiện ở ngay học viện.
Khi chúng tôi tổ chức được các cái mô hình này ở cái khuôn viên của khoa môi trường.
Thì đấy là một cái điểm rất là tốt để cho sinh viên các em tham gia vào các cái hoạt động học tập.
Thì ở đây chúng tôi thấy là các em thường thường các cái câu lạc bộ sống xanh hay là các cái câu lạc bộ nghiên cứu khoa học.
Thì các em thường thành lập với cái mức độ là 20 đến 30 sinh viên trên một nhóm.
Và các em rất là hứng khởi, thích thú trong các việc làm nghiên cứu.
Ở các cái mô hình này.
Bên cạnh việc nâng cao chất lượng giảng dạy.
Khoa môi trường Học viện Nông nghiệp còn tập trung nghiên cứu.
Thực hiện những đề tài nghiên cứu khoa học công nghệ các cấp và chuyển giao công nghệ.
Hoạt động khoa công nghệ của khoa tập trung vào lĩnh vực công nghệ kỹ thuật môi trường.
Quản lý môi trường, ứng dụng nguyên lý sinh thái trong quản lý tài nguyên nhằm nâng cao chất lượng môi trường.
Trong những năm qua, cán bộ và giảng viên khoa môi trường đã thực hiện nhiều đề tài khoa học công nghệ các cấp.
Trong đó có nhiều công trình có đóng góp thiết thực cho xã hội như đệm lót sinh học.
Chế phẩm vi sinh vật nấm dế đã được Bộ Khoa học Công nghệ công nhận.
Với cơ sở vật chất được đầu tư hiện đại cùng các chương trình trao đổi, hợp tác hiệu quả.
Khoa môi trường của Học viện Nông nghiệp đang dần trở thành sự lựa chọn của nhiều bạn trẻ.
Bên cạnh đó, do đặc thù khoa thuộc Học viện Nông nghiệp nên các bạn sinh viên dù vẫn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Vẫn có thể đem kiến thức của mình để giúp cải thiện môi trường chăn nuôi.
Xử lý chất thải ngay trong hoạt động sản xuất tại quê nhà.
Em thấy là em đã chọn đúng khi theo học ngành khoa môi trường.
Vì em thấy bây giờ với vấn đề về môi trường đang là một vấn đề rất nhiều người quan tâm.
Và việc đầu tiên để em lựa chọn vào khoa môi trường đó là xung quanh ở quê.
Xung quanh nơi em sống thì có rất nhiều các vấn đề về môi trường mà bây giờ cũng không thể giải quyết được.
Thì khi đó là em muốn vào khoa môi trường này học tập.
Thì có thể một phần nào đó về.
Đầu tiên là về có thể giúp ích được cho quê của mình ạ.
Và hiện tại đến bây giờ thì những kiến thức về môi trường em thấy là.
Nếu mà em mới vào đây thì khi về quê em cũng có thể là một phần nào đó.
Có thể giải quyết bớt được một vài vấn đề gì đó của môi trường.
Sự khác biệt cơ bản của sinh viên học của chúng tôi.
Là bên cạnh những lĩnh vực chung của môi trường.
Các em còn được trang bị và tiếp cận sâu hơn về lĩnh vực môi trường nông nghiệp và nông thôn.
Các em được đào tạo.
Về ngoài môi trường ra còn có bổ trợ thêm về các chuyên môn về hệ thống nông nghiệp.
Được hiểu biết về những nguyên lý sinh thái nông nghiệp trong vận hành hệ thống.
Hiểu được sự tương tác giữa cây trồng, vật nuôi, con người và môi trường xung quanh bên ngoài.
Vì vậy khi giải quyết những vấn đề này.
Cái khả năng tiếp cận của em nó mang tính chất tổng hợp hơn.
Ô nhiễm môi trường đang là vấn đề rất cần sự quan tâm của toàn cộng đồng.

Nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực và tạo sức hút học tập với các bạn trẻ.
Chính là một trong những giải pháp để đáp ứng được công nghệ xử lý môi trường.
Hướng đến mục tiêu phát triển bền vững. Quý vị thân mến, đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được khép.